Từ mâu thuẫn trên bàn nhậu đã trở thành vụ xô xát khiến ba người trọng thương.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Phan Hoàng Linh và Nguyễn Hồng Tuấn cùng chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng 18 h ngày mười tháng mười hai năm 2021.
Trong lúc nhậu cùng với dân, Linh nhớ lại chuyện Tuấn đăng bài viết lên Facebook chửi mình.
Linh đã hẹn Tuấn đến nhà của Dân gặp nhau để nói chuyện.
Lúc này Dân gọi thêm Hữu cùng đến.
Tại điểm hẹn, Tuấn dùng kéo mang theo đâm Linh hai nhát, còn Linh cũng dùng kéo đâm Tuấn nhiều nhát.
Thế vậy, Hữu xông vào can ngăn thì bị Dân đâm ba nhát.
Vào ngày hôm sau, Hữu đến công an xã tố giác và theo kết quả giám định pháp y.
Tỷ lệ tổn thương cơ thể do tất cả thương tích gây nên đối với Tuấn là 21.
Đối với Linh là 36% và Hữu là 2.
Trong quá trình điều tra, Tuấn và Hữu đều không yêu cầu xử lý hình sự đối với Dân.